Thưa quý vị, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài cho biết.
Đã bắt giữ được nhóm đối tượng có liên quan đến vụ án mạng xảy ra vào đêm ngày 11 tháng 3.
Tại phường Tân Bình thành phố Đồng Xoài.
Nạn nhân là Cao Khắc Tiên, 26 tuổi, trú tại khu phố Thanh Bình, phường Tân Bình, bị đâm tử vong.
Cụ thể vào khoảng 18 h ngày 11 tháng 3, Sầm Quang Nhuận trú tại thành phố Đồng Xoài.
Cùng một số thanh niên khác tổ chức ăn nhậu tại khu vực trước nhà bà Nguyễn Thị Hơn.
Thấy nhóm thanh niên gây ồn ào, con gái bà Hơn đã ra nhắc nhở, liền bị Nhuận chửi bới đe dọa.
Bà Hơn đã gọi cho con trai là Cao Khắc Tiên về nhà giải quyết.
Khi về đến nhà, giữa Tiên và nhóm thanh niên đã xảy ra mâu thuẫn.
Tiên dùng mũ bảo hiểm đánh vào đầu một thanh niên trong nhóm, liền bị Nhuận dùng dao gọt trái cây.
Đâm sau lưng. Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong tại bệnh viện.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường và tổ chức điều tra truy xét các đối tượng có liên quan.
Đến sáng ngày 12 tháng 3 đã bắt giữ được Nhuận và nhóm thanh niên cùng nhậu với Nhuận trong đêm xảy ra vụ án.